Kể từ nay thì những bé sơ sinh có mẹ bị nhiễm Covid-19 sẽ được đón về trung tâm Hope.
Để các bác sĩ chăm sóc cả về vật chất lẫn tinh thần trong giai đoạn chưa có gia đình đón về.
Và trung tâm này do Bệnh viện Hùng Vương thành lập chiều ngày hôm qua ngày 25 tháng 8.
Từ tháng 4 năm 2021 đến nay, Bệnh viện Hùng Vương đã tiếp nhận gần 1.000 thai phụ nhiễm Covid-19.
Trong đó với khoảng 500 trẻ có mẹ nhiễm Covid 19 được sinh tại bệnh viện.
May mắn, tỷ lệ trẻ nhiễm Covid 19 trong nhóm này rất thấp, chỉ dưới 1%.
Theo quy định, các sản phụ nhiễm Covid 19 buộc phải cách ly tập trung hoặc điều trị.
Nên trẻ bình thường đủ tháng sinh ra không có người thân chăm sóc ngày một tăng.
Hiện thành phố có 75 bệnh viện tầng 2, gồm các bệnh viện cấp thành phố, bệnh viện dã chiến, các bệnh viện quận huyện tách đôi vừa điều trị Covid-19, vừa điều trị bệnh thông thường.
Tầng 3 có 5 trung tâm hồi sức điều trị bệnh nhân nguy kịch và 3 bệnh viện, tổng số có 3.600 giường tại tầng này.
Kết thúc bản tin là một thông tin liên quan đến an ninh trật tự.
Chiều qua ngày 25 tháng 8, hàng chục chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã nỗ lực hàng giờ đồng hồ để tháo dỡ.
Và đưa xuống đất an toàn hộp đèn gãy nghiêng trên tòa nhà cao tầng.
Ở trung tâm quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi nhận được tin tại tòa nhà AB Tower, phường Bến Thành, quận 1.
Xảy ra sự cố gãy tấm hộp đèn ngoài trời của tòa nhà. Phòng cảnh
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường, tiếp cận được vị trí tại tầng 21 cao khoảng 80 mét của tòa nhà.
Các chiến sĩ đã dùng các nút dây khóa dây để gia cố và giữ cố định hộp đèn trang trí tòa nhà.
Ước lượng dài khoảng 8 mét, nặng trên 200 kg.
Một bên hộp đèn vẫn còn bắt dính vào tường bởi ba con ốc vít.
Do hộp đèn quá nặng, cần phải có phương tiện chuyên dụng.
Vệ lắp đặt công trình cao tầng đưa xuống nên lực lượng chức năng đã gia cố tạm.
Đảm bảo an toàn chờ phương tiện chuyên dụng đến phối hợp xử lý vụ việc.
Thông tin trên cũng đã kết thúc lại bản tin sáng phương Nam ngày hôm nay.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị tiếp tục theo dõi thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.